Cần phải xây dựng khu công nghệ cao Hòa Lạc là một thành phố khoa học công nghệ, một đô thị sinh thái và thông minh, là nơi tập trung liên kết hoạt động đào tạo nhân lực công nghệ cao.
Đây là mong muốn của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khi thăm và làm việc tại khu công nghệ cao Hòa Lạc vào sáng ngày hôm nay, 16 tháng 2. Khu công nghệ Hòa Lạc đã qua hai lần điều chỉnh quy hoạch chung xây dựng, có diện tích 1.586 ha và nằm trên địa bàn hai huyện Thạch Thất và Quốc Oai.
thủ tướng nguyễn xuân phúc
Với hai dự án làng phần mềm FPT và trường đại học FPT có quy mô 6,4 ha, là dự án đầu tiên và lớn nhất trong lĩnh vực phần mềm được triển khai và đưa vào sử dụng tại khu công nghệ cao Hòa Lạc với 5.000 lập trình viên, cán bộ nhân viên làm việc.
Dự án Đại học FPT có quy mô 30 hectare, hiện có 4.000 sinh viên đang học tập và làm việc.
Do khu công nghệ cao Hòa Lạc đang trong giai đoạn tập trung vào công tác giải phóng mặt bằng và xây dựng cơ sở hạ tầng nên việc thu hút đầu tư chưa đạt kết quả như mong đợi.
Tuy vậy, tiềm năng và cơ hội phát triển khu công nghệ cao Hòa Lạc cũng được khẳng định qua việc các tổ chức quốc tế như JICA, KOICA, ADB đã hỗ trợ tài chính và các nguồn lực khác để xây dựng và phát triển khu công nghệ Hòa Lạc.
Mặc dù gặp nhiều khó khăn về cơ sở hạ tầng và cơ chế chính sách, nhưng một số nhà đầu tư nước ngoài và doanh nghiệp lớn trong nước cũng đã lựa chọn khu công nghệ này là địa bàn đầu tư trọng điểm của mình.
Hiện có 36 dự án đang hoạt động với khoảng trên 10 người đang làm việc và học tập.
Dự án đang xây dựng, 30 dự án đang thực hiện các thủ tục đầu tư.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu năm 2016 đạt 2,436 tỷ đô la Mỹ.
Các trung tâm nghiên cứu của tập đoàn Viettel, Nissan đã nghiên cứu ra nhiều công nghệ và giải pháp phục vụ phát triển những sản phẩm chiến lược của các tập đoàn này.